Tại Hà Nội, báo điện tử Đại biểu Nhân dân đã tổ chức tọa đàm trực tuyến.
Đảm bảo an ninh năng lượng, nền tảng phát triển bền vững.
Tọa đàm được tổ chức nhằm đánh giá thực trạng, khó khăn cũng như đưa ra các giải pháp.
Nhằm phát triển an ninh năng lượng bền vững, qua đó nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Tại buổi tọa đàm, các vấn đề về bất cập trong phát triển năng lượng tại Việt Nam và khu vực.
Lựa chọn nguồn năng lượng, cơ chế chính sách trong việc bảo đảm phát triển năng lượng đã được.
Và dẫn đến là ngành điện phải chạy theo để đáp ứng cho những cái ngành mà tiêu tốn điện năng.
Cái rủi ro nó xuất phát từ cái việc chúng ta không có đủ nguồn vào.
Nhưng mà đó không phải là một cái gọi là bức tranh toàn cảnh.
Mà để giải quyết được bức tranh toàn cảnh thì tôi cho rằng là chúng ta phải xem ngược lại.
Từ cái công đoạn quy hoạch.
Muốn cho cái ngành điện hay cái ngành năng lượng phát triển thì cũng phải đảm bảo cho họ có cái nguồn kinh tế.
Thế thì muốn thế thì tôi đề nghị tức là mới rạch ròi trong cái chuyện tính cái chuyện giá vào thế nào.
Nguồn nào rẻ nhất.

có xét đến năm hai nghìn ba mươi đặt ra các mục tiêu định hướng đến năm hai nghìn ba mươi

Thực tế này đòi hỏi chúng ta tiếp tục phát triển các nguồn năng lượng một cách hài hòa hợp lý.
Hạn chế những tồn tại về cơ chế chính sách, qua đó bảo đảm phát triển của cả nước trong các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Đồng thời gắn với yếu tố bảo vệ môi trường, chất lượng tăng trưởng trên thực tế.